trong ngày hôm nay khu vực biển từ bình thuận trở vào đến cà mau cà mau đến kiên giang và khu vực vịnh thái lan sẽ có mưa rào và rông ở mức rải rác đến nhiều nơi

Trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo là sẽ không quá cao. Ở Tây Nguyên nhiệt độ trong khoảng từ 30 đến 33 độ, còn tại Nam Bộ nhiệt độ phổ biến mức từ 31 đến 34 độ. Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam.
Trong ngày hôm nay, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan sẽ có mưa rào.
trong ngày hôm nay khu vực biển từ bình thuận trở vào đến kiên giang và gió giật mạnh